các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 30 chiều ngày 2 tháng 5, Bảo đến nhà bà PTL, 75 tuổi, trú tại xã An Dũng chơi.
Lúc này chỉ có bà L ở nhà. Bảo sau đó vào nơi để giường ngủ, ngồi nói chuyện rồi bất ngờ giở trò đồi bại với bà L.
Mặc cho cụ bà 75 tuổi chống cự, gào thét, van xin, Bảo vẫn cố thực hiện hành vi đồi bại của mình.
Một người dân khi nghe tiếng bà L kêu cứu đã chạy vào, lúc này Bảo mới dừng sự việc, rời khỏi nhà bà L.
Toàn bộ sự việc trên được camera an ninh trong nhà ghi lại.
Nhận trình báo, công an huyện Đức Thọ tới hiện trường điều tra, đến tối cùng ngày thì bắt giữ nghi phạm.
Bảo từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới mãn hạn tù trở về địa phương, Bảo chưa lập gia đình.
Hiện sự việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Là một cán bộ hưu trí ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, ông Trần Tấn Hùng, sinh năm 19.
Và gia đình cháu TNAK sinh năm 2000.
Là hàng xóm láng giềng, hai nhà sát vách nhau.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, lợi dụng cháu Ca còn nhỏ ở nhà một mình.
Không có người lớn trông coi, nên Trần Tấn Hùng đã có hành vi làm bậy với cháu nhiều lần trong thời gian dài.
Theo hồ sơ điều tra của cơ quan công an, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Ông Hùng đang ăn mì tôm tại phòng khách thì cháu Ca sang nhà để hỏi tìm mẹ.
Ông Hùng bảo, mẹ đi chợ, lát nữa mẹ về.
Ít phút sau, cháu K.
Nói, bác ơi, cháu mắc tiểu, thì ông Hùng kéo quần cháu ca xuống để thực hiện hành vi đồi bại.
Ông Hùng còn khai nhận trong thời gian từ 9 đến 10 giờ, 15 đến 16 giờ của ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Từ tháng 4 năm 2020 đến trước ngày 5 tháng 7 năm 2021, lợi dụng lúc cháu Ca ở nhà một mình đã nhiều lần.
Khoảng 20 đến 21 lần có hành vi làm bậy đối với cháu Ca tại nhiều địa điểm, khu vực bếp, vườn rau, phòng khách nhà ông Hùng.
Theo lời cháu Ca kể lại, mỗi lần ông Hùng cho cháu bú sữa nó rất tanh và hôi rình.
Nhưng ông vẫn dụ dỗ cháu, bảo là sữa mẹ nên cháu đã nuốt nhiều lần.
Đầu năm 2022, gia đình nạn nhân có đơn tố cáo đến ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra huyện Tư Nghĩa khởi tố bị can Trần Tấn Hùng và tiến hành bắt tạm giam để phục vụ điều tra.
Sau thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra huyện Tư Nghĩa chuyển hồ sơ và bị can lên cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tại cơ quan điều tra, ông Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình với những tài liệu chứng cứ công an thu thập được.
Theo gia đình cháu Ca, nạn nhân bị ảnh hưởng tâm lý nghiêm trọng.
Chị L, mẹ của cháu K, từng đưa con đi khám và cháu được chẩn đoán viêm đường tiết niệu.
Chị L cũng đã đưa con đi thành phố Hồ Chí Minh tái khám, chữa trị tâm lý 4 lần.
Ngày 19 tháng 6 vừa qua, sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án.
Năm tù đối với bị can Trần Tấn Hùng về hai tội danh.
Hội đồng xét xử nhận định, hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến sự phát triển bình thường về tâm sinh lý của bị hại.
Trực tiếp xâm hại danh dự, nhân phẩm, tinh thần, sức khỏe của nạn nhân.
Gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội, đến đạo đức, lối sống, thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Và tạo dư luận bất bình trong quần chúng nhân dân.
Do đó, cần xử lý bị can thật nghiêm khắc trước pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên bị can Trần Tấn Hùng hai tội danh.
Đối với tội danh thứ nhất, ông Hùng bị phạt 20 năm tù, quy định tại điểm C, khoản 3, điều 142 Bộ luật hình sự.
Bảy năm tù đối với tội danh thứ hai, quy định tại điểm B khoản 2, điều 146 Bộ luật hình sự và bồi thường cho nạn nhân 300 triệu đồng.
Tổng hình phạt xét xử phiên tòa sơ thẩm đối với bị cáo Trần Tấn Hùng về hai tội danh trên là 27 năm tù.
Và bồi thường cho nạn nhân 300 triệu đồng.
Nhắc tới những tổn thương dai dẳng đối với cháu Ca, tới tận bây giờ, bà Nguyễn Thị Minh L, mẹ ruột của cháu Ca.
Cũng không nén được bức xúc và cho biết, nhiều lúc ở nhà, cháu vẫn bắt chước những hành vi mà ông Hùng đã làm với cháu.
Hệ quả, sau việc bị cáo Hùng dụ dỗ cháu nuốt cái gọi là sữa mẹ, dẫn tới hiện tại cháu bị hen suyễn rất nặng, khó thở và để lại di chứng đến tận bây giờ.
Cháu Ca bị các phản ứng khác với stress trầm trọng, bị hạn chế khả năng nhận thức.
Và hạn chế khả năng điều khiển hành vi gây tổn thương cơ thể là 21.
Kẻ phạm tội đã chịu hình phạt của pháp luật, nhưng những tổn thương về cả thể chất, tâm lý mà đối tượng gây ra cho một bé trai non nớt.
Vẫn còn đó và khó lòng mà bù đắp cho dù thời gian có trôi qua bao lâu đi nữa.
Trách nhiệm của gia đình cháu bé cũng là điều đáng bàn.
Khi con trai còn chưa tới 4 tuổi, cha mẹ cháu đã để con ở một mình, không bận tâm tới những tai nạn hay nguy hiểm có thể xảy ra.
Rồi khi cháu bị tổn thương tới hơn một năm, gia đình mới phát hiện ra sự việc.
Do việc mô tả chi tiết hành vi phạm tội của bị cáo Hùng trong vụ việc có thể gây ám ảnh và vi phạm các nguyên tắc cộng đồng của YouTube.
Nên chúng tôi xin phép không đề cập cụ thể trong video mà sẽ để ở dưới phần bình luận.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Dương Văn Toan.
Tuổi trú tại Hoàng Mai, Hà Nội với hành vi làm bậy với nạn nhân là một cháu gái.
Theo cáo trạng, khoảng năm
Ông Dương Văn Toan sinh sống tại quận Long Biên, Hà Nội, là hàng xóm của nhà cháu HP, sinh năm 2000.
Khoảng 18 h ngày 30 tháng 6 năm 2022, khi ông Toan đi đổ rác về thì thấy cháu P mặc váy màu trắng hồng chơi trước cửa nhà.
Và ông nảy sinh ý đồ đồi bại với nạn nhân.
Quan sát thấy xung quanh vắng người, ông Toan đã kêu cháu P vào nhà mình và thực hiện hành vi phạm tội.
Sáng 1 tháng 7 năm 2022, Cháu P đã kể lại sự việc cho mẹ nghe.

Lúc này, ông Toan nói, nếu tôi có làm gì sai với con cô thì cho tôi xin lỗi, lần sau tôi không thế nữa.
Sau đó, mẹ cháu P đã đến công an phường Ngọc Thụy để trình báo sự việc.
Ngay sau đó, Công an quận Long Biên đã khám nghiệm hiện trường, thu giữ vật chứng và trưng cầu giám định pháp y đối với nạn nhân.
Cơ quan điều tra, ông Toan thành khẩn nhận tội, sau đó đối tượng này đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Bố mẹ P đề nghị xử lý nghiêm bị can Toàn theo quy định của pháp luật và sẽ đưa ra yêu cầu bồi thường tại phiên tòa xét xử vụ án.
Giở trò đồi bại với một cháu gái khi đã ở tuổi 86 rồi buông một câu xin lỗi nhẹ tênh, đối tượng Dương Văn Toan khiến bất cứ ai cũng cảm thấy phẫn nộ và khinh thường.
Đó không chỉ là sự vô đạo đức đơn thuần, mà còn là thái độ coi thường pháp luật, coi rẻ nhân phẩm và danh dự của người khác, cho dù đó chỉ là một cháu nhỏ.
Và hành vi đó cần phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc.
Của pháp luật. Thưa quý vị, cũng là một người cao tuổi, đối tượng Lê Văn Thông không được hưởng tháng ngày an hưởng tuổi già một cách êm đềm mà tự mình lĩnh lấy mức án 20 năm tù cho hành vi giở trò đồi bại với người dưới 16 tuổi.
Trước tòa, ông lão 79 tuổi này còn xin giảm nhẹ hình phạt vì sợ rằng bản thân không còn sống được bao lâu nữa.
Theo cáo trạng, bị cáo Lê Văn Thông, 79 tuổi, ngụ ở huyện Cờ Đỏ, Cần Thơ và bị hại sinh năm 2014 là hàng xóm.
Ngày 4 tháng 4 năm 2022, cháu qua nhà bị cáo tìm cháu của bị cáo chơi.
Do nhà không có người ở nhà, bị cáo đã nảy sinh ý định làm chuyện người lớn với cháu, kêu cháu vào phòng ngủ, cho 50.000 đồng với ý định thực hiện các hành vi đồi bại với cháu, nhưng không thành.
Hôm sau, cháu gái lại qua nhà tìm cháu của bị cáo Thông và bị cáo đã thực hiện hành vi đồi bại với cháu thêm hai lần.
sáng mồng sáu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai nạn nhân lại qua nhà tìm cháu của bị cáo thông và bị cáo đã thực hiện hành vi đồi bại với cháu thêm hai lần
Nạn nhân lại qua tìm cháu của bị cáo lại nảy sinh ý định đồi bại nên cho cháu 10.000 đồng, nhưng chưa làm gì thì cháu bỏ về.
Sau đó, cô ruột của cháu nghe cháu kể lại sự việc nên đã đến công an tố cáo.
Ngày 17 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thông 20 năm tù.
Ngoài ra, tòa còn công nhận thỏa thuận với bị cáo và gia đình bị hại về việc bị cáo bồi thường cho bị hại 50 triệu đồng.
Tại tòa, khi được hỏi, bị cáo nói cho bị hại 50.000 đồng vì nó nói đi học, không có tiền nên cho.
Bị cáo khai, tôi nhận lỗi với tòa, với cháu, già mà không có ý thức.
Chủ tọa nói với bị cáo, không phải là lỗi nữa mà là phạm tội rồi.
Nghe vậy, bị cáo nói mình sai trái dữ lắm.
Gia đình bị hại yêu cầu bị cáo bồi thường 50 triệu đồng.
Tòa hỏi bị cáo có đồng ý bồi thường cho cháu 50 triệu đồng không?
Bị cáo nói, không đồng ý thì cũng phải đồng ý.
Chứ tôi già mà làm chuyện mất nết thì tôi phải bồi thường chứ.
Sau khi luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo 20 năm tù.
Tòa hỏi bị cáo nghe rõ không?
Viện kiểm sát đề nghị phạt bị cáo 20 năm tù.
Bị cáo nói, dạ nghe rõ 20 năm, nhưng mà chắc 3 năm nữa tôi chết rồi.
Nói lời sau cùng, bị cáo xin tòa giảm nhẹ hình phạt vì bị cáo sống cũng không còn mấy năm nữa.
Thưa quý vị, dường như tất cả các đối tượng.
Trong những vụ việc tương tự đều có suy nghĩ cho rằng nạn nhân chỉ là trẻ con.
Nên hành vi đồi bại của mình sẽ không bị phát giác và cũng không gây ảnh hưởng quá nghiêm trọng.
Thậm chí, khi bị cơ quan công an khởi tố về hành vi đồi bại với nạn nhân nhỏ tuổi.
Đối tượng Trần Tấn Hùng vẫn giữ nét mặt dửng dưng, như đó chỉ là một chuyện nhỏ nhặt.
Những vụ việc trên cũng chính là lời cảnh báo trong việc quan tâm.
Chú ý và bảo vệ trẻ em khỏi những mối hại ngay cận kề.
Quý vị có suy nghĩ ra sao về những vụ việc trên?
Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.